Các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ Medic Bạc Liêu vừa phẫu thuật nội soi kết hợp mổ hở, lấy nhiều mảnh kính vỡ nằm sâu trong mũi đã hơn một tháng cho bệnh nhân 45 tuổi.
Theo đó, bệnh nhân HTG, ngụ ấp Thuận Điền, xã Long Điền Tây, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Hơn một tháng trước, ông bị té ngã dập mặt vào một cái cống bằng bê tông, dẫn đến chấn thương vùng mặt và mũi.
Tuy nhiên, vết thương càng lúc càng sưng đau và mấy ngày gần đây ông cảm thấy nghẹt mũi bên phải nhiều.
Có uống thuốc điều trị nhưng không giảm nên quyết định đến bệnh viện điều trị.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Hồng Chứ, trưởng phòng khám tai mũi họng Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ Medic Bạc Liêu.
Người trực tiếp thực hiện phẫu thuật cho bệnh nhân cho biết.
Trong lúc té ngã, bệnh nhân G bị những mảnh vỡ của tròng kính cận ghim sâu vào trong mũi, do không được xử trí đúng và lấy ra kịp thời, dẫn đến gây nhiễm trùng vết thương. Qua thăm khám, kết quả chẩn đoán hình ảnh cho thấy bệnh nhân bị gãy xương.
Vỡ xoang trán phải, viêm đa xoang, có dị vật cản quang trong mô mềm vùng cánh mũi bên phải.
Các bác sĩ bệnh viện đã tiến hành chỉ định cho bệnh nhân thực hiện phương pháp mổ nội soi, nâng xương chính mũi, kết hợp mổ hở.
Mở cạnh mũi cắt lọc sẹo mô chai cứng, lấy nhiều dị vật, làm mảnh kính trong mũi ra, sau đó khâu tái tạo thẩm mỹ sẹo vùng mũi mặt phải. Hậu phẫu, sức khỏe bệnh nhân hoàn toàn ổn định.
các bác sĩ bệnh viện đã tiến hành chỉ định cho bệnh nhân thực hiện phương pháp mổ nội xoay nâng xương chính mũi kết hợp mũi mặt phải
Vi khuẩn uốn ván dễ dàng xâm nhập vào các vết thương hở, dù chỉ là trầy xước nhỏ. Chúng phát triển ở điều kiện yếm khí.
Sau đó sẽ xâm nhập vào cơ thể, đi vào hệ thần kinh và gây ra co cứng cơ hoặc co giật cơ khi có kích thích.
Do đó, ngay khi bị các vật nhọn đâm vào người, cần phải tiến hành sơ cứu vết thương đúng cách, tránh để vi khuẩn có cơ hội xâm nhập.
Một số việc cần làm trong trường hợp dẫm hoặc bị vật nhọn đâm.
Không nên cố rút vật nhọn ra nếu nó đã cắm sâu vào cơ thể. Điều này có thể khiến vết thương trầm trọng hơn và dẫn tới chảy máu.
Đưa bệnh nhân tới các cơ sở y tế để được sơ cứu kịp thời.
Trường hợp vật nhọn nông có thể rút ra trực tiếp bằng tay, phải rửa sạch tay trước khi chạm vào vết thương.
Không cọ vết thương khi rửa vì có thể làm vết thương nặng hơn.
Không dùng miệng để hút chất bẩn trong vết thương, lau khô và che phủ vết thương.
Sử dụng dụng cụ vô trùng để lau khô và ngay sau đó dùng băng chống thấm nước che phủ vết thương.